Một vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h chiều ngày hôm nay trên đường Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Bất chấp hiệu lệnh yêu cầu dừng xe, nam thanh niên điều khiển xe máy đã tăng ga đâm trúng một cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt.
Thời điểm trên, tổ công tác phòng chống dịch quận Cầu Giấy khi đang làm nhiệm vụ trên đường Hồ Tùng Mậu.
Đoạn qua cổng trường Đại học Thương mại đã phát hiện nam thanh niên điều khiển xe máy có dấu hiệu ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Khi một cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Cầu Giấy ra tín hiệu yêu cầu dừng xe.
Nam thanh niên này đã tăng ga và đâm vào chiến sĩ ngã xuống đường, chảy máu ở phần đầu.
Tại cơ quan công an, danh tính người này được xác định là Nguyễn Quang Tú ở xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội, làm nghề shipper tự do.